các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quyết định phong tỏa một phần xã Hải Minh với 15.371 người. Theo thông tin mới đây từ Ủy ban Nhân dân huyện Hải Hậu, Nam Định, tính từ ngày 15 tháng 11 đến 5 giờ 30 sáng 16 tháng 11.
Trên địa bàn huyện này đã phát hiện 52 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Tại ba xóm, xóm 34, 35 và xóm Gò thuộc địa bàn xã Hải Minh. Do đó đã xác định trên 600 F1, hàng nghìn F2.
Theo đánh giá của Ủy ban nhân dân huyện Hải Hậu, số trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 tại xã Hải Minh.
Chắc chắn sẽ còn gia tăng trong những ngày tới.
Trước tình hình trên, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và Ủy ban nhân dân huyện Hải Hậu quyết định thực hiện phong tỏa cách ly y tế.
Đối với toàn bộ các khu dân cư phía Bắc tuyến đường trục xã Hải Minh, từ đầu cầu Đối đến sông Trệ gồm 20 xóm.
Với tổng số 4.298 hộ, 15.371 nhân khẩu từ 0 giờ 00 phút ngày 16 tháng 11.
Yêu cầu tất cả mọi người trong khu vực phong tỏa, cách ly y tế thực hiện nghiêm quy định ai ở đâu thì ở yên đó.
Nhà cách ly với nhà, nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Đối với các khu dân cư ở các xóm còn lại của xã Hải Minh, phía nam tuyến đường trục xã, trước mắt áp dụng phong tỏa mềm, nội bất xuất, ngoại bất nhập, chờ kết quả xét nghiệm để quyết định các biện pháp tiếp theo.
Từ 6 giờ ngày 16 tháng 11, tạm dừng hoạt động của chợ dân sinh và tất cả mọi hoạt động kinh doanh dịch vụ, trừ việc kinh doanh các mặt hàng thiết yếu là lương thực, thực phẩm, rau quả, thuốc chữa bệnh.
Tạm dừng việc tổ chức các lễ cưới, hỏi, các hoạt động, các nghi lễ tôn giáo trên địa bàn toàn xã Hải Minh trong suốt thời gian phong tỏa cách ly y tế để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tạm dừng việc dạy và học trực tiếp đối với các cấp học trên địa bàn xã Hải Minh cho đến khi dỡ bỏ phong tỏa.
Căn cứ điều kiện cụ thể, các trường có thể áp dụng biện pháp dạy học trực tuyến cho các khối lớp đảm bảo chất lượng dạy và học.
Trên địa bàn toàn huyện Hải Hậu tiếp tục áp dụng thực hiện các biện pháp hạn chế các hoạt động kinh doanh dịch vụ, các hoạt động tập trung đông người, các nghi lễ tôn giáo.
Ubnd huyện Hải Hậu yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và Ủy ban nhân dân xã Hải Minh thiết lập và tổ chức tốt hoạt động của các chốt trực kiểm soát khu vực phong tỏa 24 trên 24 giờ hàng ngày.
Thường xuyên kiểm tra, kiểm soát và chấn chỉnh việc thực hiện các quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19 của nhân dân trong khu vực phong tỏa.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, huy động các lực lượng chức năng và các đoàn thể đảm bảo an ninh trật tự, đảm bảo hậu cần, đảm bảo y tế cho nhân dân trong khu vực phong tỏa trong suốt thời gian thực hiện phong tỏa, cách ly y tế.
Thường xuyên tuyên truyền vận động các chức sắc tôn giáo, toàn thể nhân dân tuyệt đối chấp hành và thực hiện nghiêm túc, đầy đủ các quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19 đối với khu vực phong tỏa.
Trước đó, vào chiều 15 tháng 11, Ủy ban nhân dân huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định cho biết, huyện phát hiện chùm ca bệnh COVID-19 gồm 4 trường hợp F0 tại xóm 34, 35 và xóm Gò, xã Hải Minh.
Lực lượng chức năng địa phương đang triển khai các biện pháp cấp bách nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Theo cơ quan chức năng huyện Hải Hậu, 4 trường hợp F0 trên đã xuất hiện các triệu chứng như ho, sốt, đau rát họng từ ngày 8 tháng 11.
Song đã đi nhiều nơi tiếp xúc với nhiều người, do vậy chùm ca bệnh này tiềm ẩn nguy cơ bùng phát thành ổ dịch lớn tại xã Hải Minh.
Kết quả truy vết những người liên quan, bước đầu xác định có gần 100 trường hợp là F1 trên 200 trường hợp F2.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Hải Hậu đã quyết định phong tỏa cách ly y tế xóm 34, 35 và toàn bộ xóm Gò, xã Hải Minh với 244 hộ, 956 nhân khẩu từ sáng 15 tháng 11.
Huyện Hải Hậu tạm dừng hoạt động của bến Gò Đò, các dịch vụ kinh doanh không thiết yếu, hoạt động tập trung đông người, nghi lễ tôn giáo tại xóm 34, 35 và xóm Gò, xã Hải Minh cho đến khi có thông báo được hoạt động trở lại.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện yêu cầu UBND xã Hải Minh phối hợp với lực lượng chức năng tổ chức thực hiện nghiêm việc phong tỏa, cách ly y tế đối với 3 khu dân cư, đảm bảo yêu cầu gia đình cách ly với gia đình, người cách ly với người, ai ở đâu thì ở yên đó.
Nội bất xuất, ngoại bất nhập, tổ chức cho các đoàn thể, các lực lượng tham gia làm tốt công tác hậu cần, chăm sóc y tế cho nhân dân trong khu vực phong tỏa.
Công an huyện phối hợp với ngành y tế và Ủy ban nhân dân xã Hải Minh khẩn trương điều tra truy vết thần tốc tất cả các trường hợp là F1 có tiếp xúc gần với các ca bệnh và các trường hợp tiếp xúc gần với F1 là F2 để xét nghiệm, phân loại, cách ly y tế kịp thời.
Trung tâm y tế, phòng y tế, bệnh viện đa khoa huyện tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân.
Ở xóm 34, 35, xóm Gò và các trường hợp là F1, F2, các trường hợp có nguy cơ cao tại xã Hải Minh nhằm sàng lọc phát hiện sớm F0 nếu có.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Hải Hậu đề nghị các cơ sở tôn giáo trên địa bàn huyện không tổ chức hoặc hạn chế tối đa việc tổ chức các nghi lễ, sinh hoạt tôn giáo trong thời gian thực hiện phong tỏa với 3 khu dân cư tại xã Hải Minh.
Trường hợp cần tổ chức không được quá 20 người tham dự.
Người dân nghiêm túc chấp hành và thực hiện nghiêm các biện pháp, quy định phòng chống dịch COVID-19. Đồng hành cùng các cấp ủy, chính quyền, mặt trận Tổ quốc và tổ chức đoàn thể chính trị địa phương trong công tác phòng chống, kiểm soát dịch bệnh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện yêu cầu các trưởng ban chỉ đạo, chủ tịch UBND các xã, thị trấn, thủ trưởng các cơ quan, đơn vị chịu trách nhiệm về kết quả thực hiện quy định phòng dịch, đề nghị toàn dân nghiêm túc chấp hành, tự giác khai báo khi có các biểu hiện triệu chứng bệnh.
Cũng trong ngày 15 tháng 11, lần đầu trong khoảng 3 tuần qua, thành phố Nam Định, nơi từng là một trong những tâm dịch của tỉnh, không ghi nhận ca mắc mới nào.
Theo bản đồ cấp độ dịch toàn tỉnh, hiện Nam Định còn 3 xã vùng đỏ, gồm các xã Hồng Thuận, huyện Giao Thủy, Nam Mỹ, huyện Nam Trực, Yên Cường, huyện Ý Yên, 4 xã vùng cam và 13 xã phường thị trấn vùng vàng.
Chuyển sang tình hình dịch tại Thái Bình, một tỉnh giáp danh với Nam Định về phía Nam cũng đang có nhiều diễn biến khó lường.
Cụ thể, theo số liệu thống kê mới nhất, trong 6 ngày qua, tỉnh Thái Bình đã ghi nhận tổng cộng 362 ca mắc COVID-19 ở cả tại cộng đồng, doanh nghiệp và khu cách ly, phong tỏa.
CDC Thái Bình đã có những thông báo khẩn liên quan để ổ dịch các công ty nhanh chóng triển khai các quy định cần thiết để phòng bệnh, đồng thời cũng khuyến cáo người dân tuyệt đối không nên chủ quan, lơ là.
Theo số liệu thống kê mới nhất, trong 6 ngày qua, tỉnh Thái Bình đã ghi nhận tổng cộng 362 ca mắc COVID-19 ở cả tại cộng đồng, doanh nghiệp và khu cách ly.
Tổng số trường hợp đang cách ly theo dõi sức khỏe tại các khu cách ly tập trung của tỉnh Thái Bình và của các huyện là 2.082 trường hợp.
Trong đó có 1.599 trường hợp đã có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2, 483 trường hợp đang chờ kết quả.
Hiện các ca bệnh đang được theo dõi, cách ly, điều trị và tình trạng sức khỏe ổn định tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình, Bệnh viện Phổi và Bệnh viện Điều dưỡng Phục hồi chức năng tỉnh Thái Bình.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh như hiện nay, để kiểm soát có hiệu quả sự lây lan, chủ động ngăn chặn, ứng phó với dịch bệnh trên địa bàn toàn tỉnh, thích ứng an toàn linh hoạt và bảo vệ tốt nhất cho sức khỏe, tính mạng của nhân dân.
CDC Thái Bình khuyến cáo mỗi người dân cần phải chủ động phòng chống dịch COVID-19, tuyệt đối không chủ quan lơ là.
Theo đó, người dân tiếp tục hạn chế ra khỏi nhà khi không cần thiết, cần phải tuân thủ nghiêm nguyên tắc 5K của Bộ Y tế.
Khi có thông báo về việc tiêm vaccine trên địa bàn.
Người dân cần đăng ký và chủ động tiêm phòng khi đến lượt.
Vừa qua, huyện Vũ Thư triển khai đồng loạt việc lấy mẫu test nhanh sàng lọc SARS-CoV-2 đợt 2 tại các xã thị trấn.
Bên cạnh nhân viên của Trung tâm Y tế huyện, còn có sinh viên trường Đại học Y Dược Thái Bình, trường Cao đẳng Y tế Thái Bình tham gia lấy mẫu.
Bên cạnh đó, 600 sinh viên trường Đại học Y Dược Thái Bình đã được huy động tham gia lấy mẫu tại huyện Vũ Thư.
Đây là những sinh viên đang theo học năm thứ ba.
Trong đó chủ yếu là sinh viên năm thứ tư và năm thứ sáu.
Trong số sinh viên được huy động, có gần 400 sinh viên đã từng tham gia hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh phòng chống dịch.
Những sinh viên này đều đã được tập huấn về lấy mẫu xét nghiệm.
Bên cạnh đó, để sẵn sàng tham gia phòng chống dịch theo yêu cầu.
Trường Đại học Y Dược Thái Bình đã tập huấn cho khoảng 1.000 sinh viên về lấy mẫu tiêm vaccine.
Những sinh viên từng hỗ trợ cho thành phố Hồ Chí Minh phòng chống dịch còn được tập huấn về điều trị.
Và đã trực tiếp tham gia điều trị f.
Theo đánh giá của ngành y tế Thái Bình, số ca F có thể tăng cao trong thời gian tới.
Cần triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch để khống chế triệt để các ổ dịch.
Sau khi nghe báo cáo và các ý kiến phát biểu, kết luận hội nghị, đồng chí Nguyễn Khắc Thận nhấn mạnh.
Dịch bệnh trên địa bàn tỉnh trong những ngày gần đây diễn biến nhanh và phức tạp.
Trước diễn biến mới của dịch tại huyện Vũ Thư, Thái Bình, đã có những chỉ đạo kịp thời.
Triển khai nhiều biện pháp quyết liệt, kích hoạt một số biện pháp phòng chống dịch.
Ở mức cao nhất, như dồn tổng lực lấy mẫu xét nghiệm, nhanh chóng bóc tách f.
Khẩn trương truy vết các trường hợp nguy cơ, kích hoạt bệnh viện giã chiến.
Thành lập các tổ công tác hỗ trợ huyện Vũ Thư thực hiện các nhiệm vụ phòng chống dịch.
Tuy nhiên, từ thực tế phòng chống dịch đã cho thấy vẫn còn một số tồn tại và hạn chế.
Cần phải khắc phục rút kinh nghiệm.
Chủ tịch UBND tỉnh Thái Bình đề nghị thời gian tới, các cấp ngành địa phương, đơn vị.
Cần làm tốt công tác tuyên truyền để nhân dân đề cao cảnh giác, đồng thuận thực hiện.
Các biện pháp phòng chống dịch đã đề ra, khuyến cáo người dân thực hiện tốt 5K.
Hạn chế đi lại khi không có việc thực sự cần thiết, hạn chế tiếp xúc.
Bên cạnh đó, cần cung cấp đầy đủ thông tin về tình hình diễn biến của dịch bệnh.
Các biện pháp chỉ đạo phòng chống dịch của trung ương, của tỉnh.
Tăng cường hơn việc tuyên truyền lưu động trong thời điểm hiện nay.
Theo đó, tỉnh Thái Bình đang có 251 trên 260 xã phường áp dụng cấp độ.
Phòng chống dịch covid mười chín ở cấp 1 màu xanh.
Tám xã gồm Duy Nhất, Hiệp Hòa, Hòa Bình, Hồng Phong, Trung An, Việt Thuận.
Vũ Đoài, Vũ Tiến, huyện Vũ Thư áp dụng cấp độ 2 màu vàng.
Một xã là Nguyên Xá của huyện Vũ Thư áp dụng cấp độ 4 màu đỏ.
Có 7 huyện thành phố áp dụng cấp độ 1, toàn huyện Vũ Thư áp dụng cấp độ 2 màu vàng.
Và toàn tỉnh Thái Bình thuộc cấp độ 1.
Diễn biến dịch COVID-19 tại Nam Định, Thái Bình nói riêng và nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Còn nhiều diễn biến phức tạp, đòi hỏi hơn nữa tinh thần cảnh giác trước dịch bệnh.
Thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng dịch từ phía tất cả mọi người.
Những diễn biến nóng tiếp theo liên quan đến dịch COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe.
Và Đời Sống liên tục cập nhật và truyền gửi đến quý vị trong những chương trình tiếp theo.
còn bây giờ xin chào và gặp lại